Lễ trao giải thưởng Cova lần thứ 16 đã diễn ra tại Hà Nội. Đây là giải thưởng thường niên để tôn vinh những nhân tố xuất sắc trong nhiều lĩnh vực. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới tham dự lễ trao giải.
Năm nay, giải thưởng Cova đã vinh danh đóng góp của 3 công trình khoa học ứng dụng trong hạng mục kiến tạo, 9 gương mặt ở hạng mục sống đẹp và 12 sinh viên có thành tích xuất sắc với hạng mục triển vọng.
Trong số các giải thưởng được trao lần này, đáng chú ý có các công trình nghiên cứu, chẩn đoán nguyên nhân và điều trị hồi phục chức năng thận ở bệnh nhân suy thận tiến triển nhanh của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Thị Bích Hương, Bệnh viện Chợ Rẫy, giúp bệnh nhân tiết kiệm hàng chục triệu đồng mỗi tháng.
Nghiên cứu phẫu thuật bảo tồn chi trong điều trị ung thư xương của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Trí Dũng, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển kỹ thuật mổ.
Phù hợp với người Việt, làm cho giá thành giảm xuống 10 lần so với các nước trong khu vực và nghiên cứu trồng và phát triển cây dược liệu an toàn tại vùng đất Phú Yên của kỹ sư Lê Thị Tuyết Anh, Trung tâm Nghiên cứu và Sản xuất Dược liệu miền Trung.
Giải thưởng Cova do nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình và Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Hòe, Chủ tịch Tập đoàn Sơn Cova sáng lập vào năm 2002.
Từ năm 2012, giải thưởng do nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan làm Chủ tịch Ủy ban giải thưởng.